Sáng nay, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức ký quy chế phối hợp bảo đảm an ninh trật tự trên lĩnh vực đường thủy nội địa.
Giữa công an thành phố và công an 8 tỉnh có địa bàn giáp danh để cùng ngăn chặn nạn khai thác cát trái phép.
Theo báo cáo của Công an tp Hà Nội, do nhu cầu và lợi nhuận thu được từ hoạt động khai thác trái phép tài nguyên, khoáng sản lớn.
Nên các hoạt động khai thác cát trái phép trên các tuyến sông thuộc địa bàn thành phố Hà Nội diễn biến rất phức tạp.
Đặc biệt là tại các địa bàn giáp danh giữa thành phố Hà Nội với các tỉnh lân cận, gây khó khăn cho công tác phòng ngừa và đấu tranh.
Khảo sát trên địa bàn thành phố có 221 bến bãi, trong đó nhiều bến bãi tập kết, kinh doanh, trung chuyển vật liệu xây dựng hoạt động tự phát.
Nằm sát đê làm ảnh hưởng đến dòng chảy và đê điều trong mùa mưa lũ.
Trước tình hình trên, Công an thành phố Hà Nội tổ chức lễ ký quy chế phối hợp bảo đảm an ninh trật tự trên lĩnh vực đường thủy nội địa.
Giữa Công an thành phố Hà Nội với công an các tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh, Hòa Bình, Hà Nam, Hưng Yên, Phú Thọ, Thái Nguyên và Vĩnh Phúc.
Với việc ký kết này, khi phát hiện các vấn đề, tình hình liên quan đến công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật về bảo vệ môi trường, tài nguyên khoáng sản, trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa và bảo vệ đê điều.
Các đơn vị sẽ phối hợp cùng nhau xử lý theo quy định của pháp luật.